Là người dành chọn thời gian công tác cho ngành ngoại giao, nguyên Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Phú Bình.
Nguyên đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại các nước Nhật Bản và Hàn Quốc.
Đồng thời cũng là người từng có nhiệm kỳ công tác tại Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên trong nhiều năm.
Ông nhận xét Việt Nam chính là địa điểm phù hợp để Mỹ và Triều Tiên chọn tổ chức hội nghị thượng đỉnh lần thứ hai.
Phóng viên truyền hình nhân dân tìm tới nhà đại sứ đầu tiên của Việt Nam tại Triều Tiên.
Vài ngày trước khi hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai diễn ra.
Chia sẻ với chúng tôi, ông nhắc lại về hội nghị thượng đỉnh lần thứ nhất diễn ra vào tháng 6 năm 2000.
Khi đó hai bên đã đưa ra một tuyên bố chung có 4 điểm mang tính chất nguyên tắc và chắc chắn.
Nhưng hội nghị đó chưa giải quyết được tất cả mọi việc mà chỉ dừng lại ở việc đề ra một chương mới trong quan hệ hai nước.
Cho nên cả hai bên cũng như là dư luận thế giới, dư luận khu vực đều trông đợi những cuộc gặp tiếp.
Và điều rất tốt đẹp.
Đó là Mỹ và Triều Tiên đều chọn Hà Nội, chọn Việt Nam.
Lý do thứ nhất là cái mối quan hệ tốt đẹp với cả hai bên.
Và lý do thứ hai thì có lẽ là cả hai nước đều thấy một cái hình mẫu của một đất nước Việt Nam.
Từ chiến tranh thoát ra khỏi chiến tranh, nghèo nàn lạc hậu, vươn lên rất là mạnh mẽ.
Và hiện nay là một trong cái nước mà có cái tốc độ phát triển về kinh tế rất là nhanh chóng.
Xã hội được cải thiện và quan hệ quốc tế được mở rộng rất nhiều.
Cùng với sự tin tưởng của lãnh đạo hai nước, những năm gần đây.
Việt Nam đã tổ chức rất nhiều hội nghị quốc tế và đón tiếp nhiều nguyên thủ các nước và rất thành công.
Nó thể hiện rõ môi trường hòa bình ổn định ở Việt Nam.
Và đặc biệt, các tổng thống Mỹ từ khi bình thường hóa quan hệ đến nay đều thăm Việt Nam.
Còn đối với Triều Tiên, Việt Nam là một địa điểm rất gần gũi và Triều Tiên có đại sứ quán tại đây.
Cho nên, về mặt hậu cần cũng như an ninh đối với Mỹ và Triều Tiên rất là thuận lợi.

Việc hội nghị thượng đỉnh diễn ra ở Hà Nội sẽ tiếp tục nâng cao vị thế.
Hình ảnh của Việt Nam với bạn bè quốc tế.
Nước Việt Nam mở cửa hội nhập quốc tế thì nó đã minh chứng rằng là Việt Nam là một địa điểm mà rất đáng tin cậy.
Có thể tổ chức ra những hoạt động quốc tế lớn mà trên thực tế chúng ta đã tổ chức nhiều lần như vậy.
Thì tôi nghĩ rằng là cái điều đó nó chắc chắn là nó sẽ làm cho hình ảnh của Việt Nam sẽ sáng hơn nữa.
Và sẽ thu hút nhiều sự quan tâm của quốc tế hơn nữa và có thể thu hút cả những cái đầu tư rồi du lịch.
Sáng nay, Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un đã đến Việt Nam và dự kiến trong ngày hôm nay.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cũng sẽ đến Hà Nội để tham dự hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần hai.
Đây là sự kiện chính trị ngoại giao lớn nhất của Việt Nam trong năm 2015.